Đây là đại bản doanh quân đội của hai vua Trần, Thượng Hoàng Trần Thánh Tông và vua Trần Nhân Tông.
Chuẩn bị cho tổng tiến công đánh bại quân Nguyên Mông tại trận đánh Chương Dương Độ, Hàm Tử Quan, Tây Kết.
Trong giai đoạn trước Cách mạng tháng 8, đây cũng là nơi có phong trào cách mạng sôi nổi.
Và là nơi ra đời chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Hưng Yên.

vâng tức là thoát ra được
Năm ấy thì như thế là chủ yếu là các vị xã đội.
Là ở đấy cái hầm ấy để bảo vệ tài liệu và thân thể.
Nó mà cạn hay nó tè đến thì này.
Quây tề lên thì là bắt đầu chảy xuống đấy.
Để mình giữ đảm bảo không bị bắt thôi.
Cái hầm đấy có rộng không ông?
Rộng phải đào sâu chứ.
Cho nên là cái hầm này là ông Hậu.
Nguyễn Phượng lúc bây giờ là xã đội phó.
Tức là chỉ huy để đào để đảm bảo.
Từ chi bộ cộng sản đầu tiên ở thôn Sài Thị, xã Thuần Hưng.
Được nhân dân ủng hộ, che chở.
Phong trào cộng sản đã không ngừng lớn mạnh.
Góp phần to lớn vào việc xây dựng và phát triển các tổ chức đảng.
Rộng khắp trên toàn tỉnh Hưng Yên.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
đến đầu năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Cao trào chống Nhật cứu nước diễn ra sôi nổi, mạnh mẽ.
Chỉ trong vòng một tuần.
Từ ngày 14 đến ngày 22 tháng 8 năm 1945.
Các huyện thị xã trong tỉnh Hưng Yên.
đã đồng loạt đứng lên khởi nghĩa giành chính quyền.
Góp phần vào thắng lợi chung của cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 trên cả nước.
Trong các cuộc kháng chiến giành độc lập của dân tộc.
và làm nhiệm vụ quốc tế.
Người Thuần Hưng cũng đã góp nhiều sức người, sức của.
Cùng quân dân cả nước đánh giặc giữ nước.
Nhiều người con của Thuần Hưng đã anh dũng hy sinh.
Hoặc phải mang thương tật suốt đời.
Sau ngày toàn quốc kháng chiến.
Dù phải hoạt động bí mật.
Nhưng cán bộ đảng viên và đại bộ phận nhân dân Thuần Hưng.
Hăng hái tham gia lực lượng vũ trang.
Sẵn sàng đánh trả các cuộc tiến công của thực dân Pháp.
Để giữ đất, giữ người, xây dựng vùng căn cứ kháng chiến.
Làm hậu phương vững chắc cho các mặt trận quanh vùng.
Với những đóng góp to lớn của Đảng bộ, nhân dân và lực lượng vũ trang.
Năm 2000, xã Thuần Hưng đã vinh dự được nhà nước phong tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang.
Cụm di tích đình và chùa Sài Thị.
Được xếp hạng di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia năm 1997.